Tối qua 30 tháng 9 tại công viên Hội An và khu phố cổ Hội An.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức Tết Trung thu năm 2000.
Cho các em thiếu nhi với nhiều hoạt động náo nhiệt như rước đèn trung thu.
Phá cỗ, xe múa lân, điểm nhấn của lễ hội năm nay khi Hội An đã tổ chức.
Tái hiện đêm phố cổ Hội An đầu thế kỷ 20.
Tại công viên Hội An, thành phố Hội An đã tổ chức đêm hội vui Tết Trung thu.
Canh Tý 2020 với các tiết mục biểu diễn lân, thiên cẩu, văn nghệ.
Và tặng quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em khuyết tật.
Nghèo, cận nghèo và bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Điểm nhấn của rằm Trung thu năm nay là Hội An tổ chức tái hiện đêm phố cổ Hội An.
Đầu thế kỷ 20, rước đèn và diễu hành múa lân vui Tết Trung thu trong khu phố cổ.
Sau hai đợt tạm dừng tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Đến nay tình hình dịch bệnh tại Hội An cơ bản đã được kiểm soát.
Việc tổ chức Tết Trung thu Canh Tý 2020 vừa tạo ra các hoạt động vui chơi giải trí lành mạnh.
Cho các em thiếu nhi, vừa góp phần bảo tồn và phát huy di sản văn hóa dân tộc địa phương.